Chiều qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa chi nhánh công ty Alibaba trên đường số 5 thuộc phường Linh Chiểu, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh để chuẩn bị công tác khám xét. Công ty bị khám xét có tên là Chiến.
Binh Thép là một trong những công ty con của công ty cổ phần địa ốc Alibaba. Lực lượng công an đã tiến hành thu giữ một số tài liệu liên quan đến hoạt động vi phạm pháp luật của công ty này với công ty Alibaba. Việc khám xét trụ sở công ty này liên quan đến hoạt động lừa đảo của ông Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba và Nguyễn Thái Lĩnh, Tổng Giám đốc công ty Alibaba cùng đồng bọn.
Người đứng tên đại diện công ty Chiến binh Thép là ông Trần Huy Phúc, chuyên làm ăn trong lĩnh vực bất động sản.
Sáng nay, bà Huỳnh Thị Ngọc Như, Phó Tổng Giám đốc phụ trách đối ngoại và đào tạo Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Đã có mặt tại trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm theo giấy triệu tập để phục vụ cho công tác điều tra những sai phạm ở công ty Alibaba.
Đến chiều nay đã có khoảng 500 người đến trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh hỏi thủ tục tố cáo hành vi lừa đảo của công ty Alibaba.
Trong đó, công an đã tiếp nhận hơn 100 đơn tố cáo của các nạn nhân mua đất nền của công ty địa ốc tài tiếng này. Sáng nay.
trong đó công an đã tiếp nhận hơn một trăm linh đơn tố cáo của các nạn nhân mua đất nền của công ty alibaba
Cho lưu lượng nước về hồ thủy điện Trị An tăng cao.
Để đảm bảo an toàn cho hồ chứa, sáng nay ngày 20 tháng 9.
Công ty Thủy điện Trị An đã tăng lượng xả tràn thêm 300 mét khối.
Nâng tổng lượng nước đổ về hạ du lên 750 m khối trên giây.
Hiện lưu lượng nước về hồ Trị An khoảng 2.400 m ba trên giây.
Mực nước hồ đang gia tăng và đạt cao trình 61 m, trong khi thiết kế hồ là 62 m.
Bên cạnh đó, với lượng xả tràn 750 m ba trên giây.
Cộng với lượng xả qua tua bin khoảng 860 m ba trên giây.
Nâng tổng lượng nước đổ về hạ du lên 1.600 m ba trên giây.
Do đó, việc tăng cường xả tràn là điều bắt buộc để đảm bảo an toàn hồ thủy điện lớn nhất miền Nam.
Công ty Thủy điện Trị An thông báo đến chính quyền và người dân vùng hạ du.
Các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh biết để chủ động phòng tránh những thiệt hại có thể xảy ra.
Trong 3 ngày qua, việc Thủy điện Trị An liên tục tăng lượng xả lũ về hạ du kết hợp với mưa lớn.
Khiến nhiều vùng thấp trũng ven sông Đồng Nai thuộc địa bàn các huyện Trảng Bom, Vĩnh Cửu, Long Thành, Nhân Trạch và thành phố Biên Hòa.
Bị ngập nước nghiêm trọng, ảnh hưởng đến sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các sở ngành phối hợp với nhà đầu tư hoàn thành tất cả các thủ tục.
Để đưa trạm thu phí xa lộ Hà Nội hoạt động trở lại trước ngày 30 tháng.
Theo đó, sau gần 2 năm tạm dừng, trạm thu phí xa lộ Hà Nội sẽ hoạt động trở lại.
Nhằm hoàn vốn đầu tư dự án BOT mở rộng xa lộ Hà Nội và quốc lộ 1.
Đoạn từ ngã ba Trạm Hai Cũ đến nút giao Tân Vạn do công ty đầu tư hạ tầng kỹ thuật tp hcm làm chủ đầu tư.
Trước đó, trạm được dừng để thu phí hoàn vốn cho dự án cầu Rạch Chiếc và kết thúc sớm hơn dự kiến một năm do đã đủ số vốn.
Tuy nhiên, vào thời điểm đó vì vướng một số thủ tục pháp lý nên dự án mở rộng xa lộ Hà Nội chưa thể thu phí hoàn vốn như kế hoạch.
Và tạm ngưng hoạt động cho đến nay. Dự án mở rộng xa lộ Hà Nội với hai hầm chui có tổng chiều dài 15,7 km.
Từ cầu Sài Gòn đến nút giao Tân Vạn, nâng cấp từ 8 lên 16 làn xe, có tổng mức đầu tư khoảng 5.700 tỷ đồng, dự kiến thu phí trong khoảng 19 năm.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm vừa thông qua kế hoạch tư vấn tuyển sinh, hướng nghiệp phân luồng học sinh sau trung học cơ sở năm học 2020.
Trong năm học này.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm sẽ tổ chức ngày hội tư vấn tuyển sinh vào lớp 10 và phân luồng hướng nghiệp cho học sinh sau trung học cơ sở tại các trường trung học cơ sở.
Với mục đích đưa thông tin tuyển sinh lớp 10 đến học sinh và phụ huynh khối lớp 9, các trường trung học cơ sở trên địa bàn tp hcm.
Ngành giáo dục thành phố sẽ phát hành cẩm nang tuyển sinh hướng nghiệp sau trung học cơ sở năm hai nghìn.
Trong đó thông tin đầy đủ về chỉ tiêu, nguyện vọng, chính sách học phí của các trường trung học phổ thông công lập và ngoài công lập.
Thông tin ngành nghề đào tạo tại một số trường trung cấp, cao đẳng, trung tâm giáo dục thường xuyên.
Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 11 năm 2019 đến ngày 29 tháng 4 năm 2020, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm sẽ tổ chức Ngày hội tư vấn tuyển sinh vào lớp 10.
Và phân luồng hướng nghiệp cho học sinh sau trung học cơ sở tại các trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Năm nay chương trình sẽ tập trung đi sâu giải quyết một số băn khoăn của học sinh và phụ huynh.
Như đăng ký thế nào để phù hợp với ba nguyện vọng vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Chọn trường nào phù hợp với năng lực của học sinh, học trường tư thục có đảm bảo chất lượng hay không.
Con đường nào dành cho những học sinh lớp 9 rớt cả ba nguyện vọng trung học phổ thông công lập?
Nhân kỷ niệm 38 năm Ngày Quốc tế Hòa bình 21 tháng 9 năm 1981, 21 tháng 9 năm 2000.
Đồng thời phát huy hiệu quả triển lãm chuyên đề làn sóng phản đối cuộc chiến tranh phi nghĩa của Mỹ ở Việt Nam.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh phối hợp với tổ chức Cựu chiến binh vì hòa bình của Mỹ.
Thực hiện buổi giới thiệu sách Waging Bees in Vietnam.
Cách đây một năm, chuyên đề làn sóng phản đối các cuộc chiến tranh phi nghĩa của Mỹ ở Việt Nam đã được triển lãm.
Và nhận được sự ủng hộ cao của người dân trong nước và bạn bè quốc tế.
triển lãm có những hình ảnh minh chứng cho sự đấu tranh của hơn ba trăm linh tập trung
Báo phản chiến được xuất bản bởi và cho binh sĩ đang phục vụ tại các doanh trại hoặc tàu chiến Mỹ.
Từ năm 1968 đến hết năm 1972, hay những hình ảnh và chia sẻ thật của cựu binh Mỹ về vụ thảm sát Mỹ Lai.
Và còn đó những nhân chứng của phong trào phản chiến của binh sĩ Mỹ trong lục quân và lính thủy đánh bộ.
Điển hình là sự từ chối thẳng thừng của 60 binh sĩ Mỹ thuộc đại đội A, tiểu đoàn 3, sư đoàn bộ binh 196.
Trước lệnh xuất trận thực hiện một nhiệm vụ nguy hiểm.
Tin được đăng tích lớn nhất trên trang bìa của tờ Daily News ngày 26 tháng 8 năm 1900.
Những hình ảnh và chia sẻ về làn sóng phản đối cuộc chiến tranh phi nghĩa ấy được ghi lại trong quyển sách.
Waging Peace in Vietnam do Ron Carver cùng David Cartwright và Barbara Doherty biên soạn.
Đây là bằng chứng về sức mạnh và tầm ảnh hưởng của phong trào phản chiến của các cựu binh Mỹ.
Về cuộc chiến tranh phi nghĩa của Mỹ tại Việt Nam.
Thưa quý vị.
Nhiều năm qua, tiểu thương Trung tâm Thương mại Dịch vụ An Đông, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh đã gửi đơn kiến nghị phản ánh.
Về sự bất cập, thiếu minh bạch trong việc điều hành của ban quản lý tại đây, song sự việc đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Theo quyết định số 784 QĐUB của Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc cho phép thành lập Ban quản lý Trung tâm Thương mại Dịch vụ An Đông.
Trực thuộc Ủy ban Nhân dân quận 5, thì ban quản lý này chỉ có chức năng cho thuê phòng trong phạm vi lầu 3 của trung tâm là khách sạn, nhà hàng.
Không quy định có chức năng ký hợp đồng cho thuê điểm kinh doanh, nhưng ban quản lý lại ký hợp đồng cho thuê điểm kinh doanh.
Và thu của tiểu thương số tiền lên tới 217 tỷ đồng. Trong khi việc quản lý sử dụng số tiền trên có dấu hiệu không minh bạch, gây nhiều thắc mắc trong tiểu thương.
Sau khi là con số 217 được xác nhận ấy, thì toàn bộ cái số tiền này ấy, là quận thu của bà con là nói là hợp đồng, nhưng sau cảm thấy là sai nên là với.
Để sửa chữa chợ. Nếu như mà thu sai thì phải trả cho tiểu thương chúng tôi chứ tại sao lại chuyển sang sửa chữa chợ.
Tiền thuê quầy sọc không thuê, không có được thu thì phải trả lại cho tiểu thương.
Còn muốn sửa chợ thì Ủy ban Nhân dân quận 5 cứ lên một kế hoạch bao nhiêu tiền, tiểu thương tụi chị sẽ chia đồng đều ra theo quầy sạp và đóng.
Chứ không được từ cái số tiền thuê quầy sập này mà đưa qua cái số tiền sửa chợ không minh bạch như vậy.
Trong khi những vấn đề gây tranh cãi chưa được giải quyết, thì ngày 4 tháng 7 năm 2019 mới đây.
Phòng Kinh tế quận 5 có văn bản số 290 UBNGKT về thời hạn cho thuê sử dụng điểm kinh doanh tại chợ An Đông.
Đề nghị ban quản lý chợ An Đông về thời hạn ký hợp đồng sử dụng điểm kinh doanh.
Áp dụng thống nhất đối với tất cả các điểm kinh doanh tại chợ An Đông là 10 năm tính từ năm hai nghìn.
Tuy nhiên, các tiểu thương cho rằng văn bản trên chưa đúng thẩm quyền.
Khi mà những tiểu thương nào vô mua sạp xong rồi mà đóng đủ số tiền.
Sang nhượng quầy sạp á, thì không có đóng tiền hoa chi cho tới thời gian 20 năm.
Nhưng mà ban quản lý vẫn thu số tiền này suốt tới bây giờ luôn, vẫn còn thu.
Tới năm 91 tới năm 2000.
Trong đây có một cái điều rất là mơ hồ là ghi nhận với nhau một điều gì nè.
Hai bên có trách nhiệm thanh toán cho bên A số tiền hàng tháng là không xác định được, để trống.
Thời điểm thanh toán được tính ngày từ tháng 1 2019, số tiền này là mức tạm thu.
Cho đến khi cơ quan nhà nước có thẩm quyền ban hành mức giá chính thức.
Trường hợp sau khi đã ký thỏa thuận này, bên B không tiếp tục thực hiện nghĩa vụ tài chính hàng tháng.
Thì bên A sẽ áp dụng các biện pháp giải quyết theo nội quy trung tâm và theo các điều khoản từ hợp đồng đã ký.
Bắt buộc người ta thực hiện một cái nghĩa vụ tài chính.
Nhưng người ta không biết cái nghĩa vụ đó là bao nhiêu tiền.
Và cam kết là đến cái thời điểm nào có chính thức thì sẽ thu theo cái nước đó.
Rõ ràng là bắt buộc là người ta làm cái điều vô định mà ảnh hưởng tới quyền và lợi ích hợp pháp mà người ta không biết.
Người ta sẽ bị thiệt hại như thế nào mà lại bắt người ta ký?
Hiện nay nhiều tiểu thương đã kiến nghị các cấp có thẩm quyền.
Chỉ đạo thanh tra, kiểm tra, kiểm toán toàn diện hoạt động của Ban quản lý Trung tâm Thương mại Dịch vụ An Đông.
Làm rõ sai phạm nếu có và xử lý theo quy định pháp luật.
Chúng tôi sẽ liên hệ với các đơn vị liên quan để tìm hiểu rõ hơn những phản ánh của tiểu thương trong các bản tin sau.
Bản tin nhịp sống 24/7 ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Còn bây giờ, Bảo Trân xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội, tiếp tục với bản tin an ninh 24 giờ. Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng. Sau 3 ngày làm việc với tinh thần nghiêm túc và trách nhiệm, Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ 2019-2024 đã hoàn thành các chương trình, nội dung và mục tiêu đề ra. Và vào chiều nay, đại hội đã tiến hành phiên bế mạc ra mắt Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.
Và thông qua nghị quyết đại hội. Tới dự có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại đại hội, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Chính phủ đang xây dựng chính phủ kiến tạo, đồng hành cùng người dân và doanh nghiệp.
Vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp ngày càng quan trọng.
Chính phủ mong muốn Mặt trận Tổ quốc sẽ đồng hành cùng chính phủ trong tăng cường nắm tình hình.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền trong việc cung cấp thông tin, định hướng dư luận.
Phát huy hiệu quả các hình thức tuyên truyền, vận động nhân dân hiểu và tự nguyện chấp hành chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, qua đó xây dựng sự đồng thuận của xã hội.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần phối hợp chặt chẽ với chính quyền các cấp.
Tổ chức các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước, xây dựng đời sống văn hóa, giải quyết các vấn đề xã hội.
Chăm lo cho các đối tượng chính sách, người nghèo, giữ vững ổn định an ninh trật tự tại cơ sở.
Thực hiện tốt vai trò giám sát, phản biện xã hội, vận động nhân dân tham gia phòng chống tham nhũng lãng phí.
Trong thời gian tới, Chính phủ sẽ tiếp tục hoàn thiện, cụ thể hóa các cơ chế chính sách liên quan đến công tác mặt trận.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Tiếp tục được tín nhiệm giữ chức Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.
Tiếp tục phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Vào chiều nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ đã trình bày tờ trình về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Trình bày trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Dự thảo luật gồm 2 điều, điều 1 gồm 20 khoản quy định về việc sửa đổi bổ sung một số điều của luật hiện hành.
Điều 2 quy định về hiệu lực thi hành, cùng với đó sửa đổi 18 điều, bổ sung 3 điều của luật hiện hành.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu đều đánh giá cao chất lượng của dự án luật, đánh giá cao sự chuẩn bị của ban soạn thảo.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh, việc sửa đổi và ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh.
Quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam là cần thiết trong điều kiện hiện nay.
Đồng thời hướng tới mục tiêu cải cách hành chính phù hợp với hệ thống pháp luật hiện hành.
Chính phủ đã hoàn chỉnh đầy đủ hồ sơ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Ủy ban Quốc phòng An ninh cũng đã thẩm tra.

chính phủ đã hoàn chỉnh đầy đủ hồ sơ trình ủy ban quốc phòng an ninh cũng đã thẩm tra
phát biểu tại phiên họp thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo thứ trưởng bùi văn nam nhấn mạnh
Quan soạn thảo kết hợp phối hợp cùng với cơ quan thẩm tra Ủy ban Quốc phòng và An ninh, các cơ quan.
Chức năng khác để làm cho nó hoàn chỉnh cái văn bản. Phát biểu tại phiên họp, thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh, ban soạn thảo sẽ tiếp thu nghiêm túc các ý kiến của các đại biểu. Và chúng tôi cũng sẽ tiếp thu hết sức là đầy đủ những ý kiến, đặc biệt là ý kiến của Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Ý kiến của đồng chí Ủy ban pháp luật, báo cáo đồng chí Chủ tịch Quốc hội là chúng tôi sẽ quyết tâm là hoàn thành các cái văn bản.
Theo đúng cái hướng dẫn của Ủy ban pháp luật cũng như là tham gia của Ủy ban an ninh.
Sau khi được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua, dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh.
Xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam sẽ được trình Quốc hội cho ý kiến.
Và dự kiến xem xét thông qua theo quy trình một kỳ họp tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 tới đây.
Vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Công an Việt Nam đã tổ chức chương trình giao lưu gặp mặt giữa các cán bộ.
Đã tốt nghiệp các cơ sở đào tạo của Liên bang Soviet trước đây và Liên bang Nga với Đại tướng Kolokoltsev.
Vladimir Alexandrovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Nga, Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam dự và phát biểu tại buổi gặp mặt.
Cùng dự có ngài Gnukon Konstantin Vasilievich, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam.
Tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Bùi Văn Nam chào mừng Bộ trưởng Kolokoltsev Vladimir Alexandrovich.
Và các thành viên trong đoàn đại biểu Liên bang Nga sang thăm Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm đã góp phần củng cố, phát triển hơn nữa.
Mối quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống trên nhiều lĩnh vực giữa hai nước.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh, chỉ riêng Bộ Nội vụ Liên bang Nga đã đào tạo hàng nghìn cán bộ.
Cho Bộ Công an Việt Nam và đang là lãnh đạo chủ chốt trong các đơn vị của Bộ Công an.
Thay mặt các cựu sinh viên đã học tập tại các cơ sở đào tạo thuộc Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam bày tỏ lòng biết ơn chân thành về sự ủng hộ to lớn.
Và sự giúp đỡ có hiệu quả của Bộ Nội vụ Liên bang Nga dành cho Bộ Công an Việt Nam.
Của nhân dân và đất nước Liên bang Nga đã dành cho Việt Nam nói chung.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định hợp tác về quốc phòng an ninh giữa hai nước là lĩnh vực hợp tác trọng điểm.
Mang tính truyền thống.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam tin tưởng thời gian tới, hợp tác quốc phòng an ninh giữa hai nước sẽ tiếp tục đóng vai trò quan trọng.
Trong tổng thể mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước Việt Nam Liên bang Nga.
Chân thành cảm ơn Bộ Công an Việt Nam và cá nhân đồng chí Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã tổ chức buổi gặp mặt thắm tình hữu nghị và ấm cúng.
Đại tướng Kolokoltsev Vladimir Alexandrovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Vui mừng khi những kiến thức, kỹ năng, kinh nghiệm mà các cựu sinh viên, thực tập sinh, nghiên cứu sinh Việt Nam.
Được đào tạo tại các cơ sở giáo dục đào tạo của Bộ Nội vụ Liên bang Nga đã được áp dụng hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ được giao.
Đại tướng Kolokoltsev Vladimir Alexandrovich đánh giá cao quan hệ chính trị tin cậy, tốt đẹp.
Sự phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ lẫn nhau giữa hai quốc gia, tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Liên bang Nga không ngừng được củng cố và ngày càng phát triển.
Thưa quý vị và các bạn.
Diễn ra từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 9 năm 2019 tại thủ đô Hà Nội.
Hội nghị Hiệp hội Cảnh sát các quốc gia Đông Nam Á ASEAN Apol lần thứ 39 tại Việt Nam.
Đã kết thúc với nhiều kết quả quan trọng trong công tác phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Với chủ đề Đối tác Quang Vinh thống nhất bền vững.
Hội nghị đã thu hút sự tham dự của hơn 300 đại biểu quốc tế.
Gồm các đại biểu cảnh sát 10 nước ASEAN và các nước đối tác, đối thoại, quan sát viên.
Đại diện Interpol, Hiệp hội ASEAN.
Trong thời gian 3 ngày, với hai phiên họp toàn thể và các cuộc họp nhóm.
Nhiều vấn đề như hợp tác trong phòng chống tội phạm ma túy, khủng bố, buôn bán vũ khí.
Mua bán người, lừa đảo trên biển, cướp biển, khủng bố, tội phạm tài chính.
Tội phạm ngân hàng, công nghệ cao, v.v. đã được đưa ra thảo luận.
Hội nghị lần này cũng thống nhất việc bổ nhiệm giám đốc chương trình kế hoạch.
Và Giám đốc Dịch vụ Cảnh sát, Ban thư ký ASEAN Apol, nhiệm kỳ 2020-2021.
Và thống nhất thông qua tư cách quan sát viên ASEAN Apol.
Theo đề nghị của Cảnh sát Quốc gia Pháp, Cảnh sát Hoàng gia Canada.
Và đề nghị được nâng lên thành đối tác đối thoại.
Từ cơ quan phòng chống tội phạm quốc gia Vương quốc Anh.
Tư lệnh cảnh sát 10 nước ASEAN đã ký kết thông cáo chung của hội nghị ASEAN Apol 39.
Khẳng định các nội dung hợp tác mà ASEAN Pol sẽ tập trung thực hiện trong năm 2020.
Đây sẽ là văn bản rất quan trọng.
Định hướng cho hoạt động hợp tác cảnh sát trong khu vực cũng như các đối tác trên thế giới.
Đảm bảo an ninh khu vực chính là điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế của các nước ASEAN.
Vậy với những kết quả đã đạt được tại kỳ hội nghị này.
Sẽ tác động như thế nào đối với tình hình an ninh trong khu vực?
Và với vai trò là nước chủ nhà, Việt Nam đã có những đóng góp như thế nào?
Trong công tác đảm bảo hòa bình và an ninh khu vực.
Phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Kinechang Phomachak.
Giám đốc điều hành Ban thư ký ASEAN Apol.
Trước hết xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham dự cuộc trao đổi hôm nay của chúng tôi ạ.
Thưa ông, là những cái kết quả đạt được sau hội nghị lần này thì.
Có cái ý nghĩa như thế nào đối với sự phát triển của ASEAN Apol?
Nội dung hội nghị ASEAN APOL lần thứ 39 này có ý nghĩa rất lớn với ASEAN APOL.
Bởi vì hội nghị ASEAN Apol là một sự kiện thường niên.
Và là diễn đàn hợp tác để các tư lệnh.
Của các nước ASEAN trao đổi kinh nghiệm.
Và khẳng định lại sự hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Xin được hỏi ông là ông có đánh giá như thế nào?
Về công tác chuẩn bị của nước chủ nhà Việt Nam.
Cho kỳ hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39 lần này ạ?
Hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39 này là một sự kiện rất quan trọng.
Bởi vì nó liên kết với hội nghị ASEAN Napol lần thứ.
và việt nam cũng là một nước chủ nhà việt nam
Cũng là một nước chủ nhà tổ chức hội nghị đó.
Trong hội nghị đó thì là sự thành lập của Ban thư ký ASEAN Napol đã chính thức ra đời.
Trong suốt 10 năm qua thì Ban thư ký ASEAN đã giúp đỡ cái ASEANAPOL.
Về mặt phối hợp và hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm trong khu vực này.
hội nghị asean apol lần thứ ba mươi chín là một nước chủ nhà tổ chức hội nghị đó
Việt Nam lại là chủ nhà tổ chức hội nghị.

Ban thư ký ASEAN đánh giá rất cao bởi vì chúng tôi biết rằng.
Lực lượng cảnh sát Việt Nam đã chuẩn bị một năm trước rồi.
Cho nên là mọi thứ đã chuẩn bị rất tốt trước thời hạn.
Nhất là về mặt nội dung và rất là thiết thực và phù hợp với tình hình.
Tội phạm ở trong khu vực và cũng là một sự hợp tác chặt chẽ với các nước.
Cái thứ hai là chúng tôi thấy rằng về mặt quản lý an ninh và quản lý hậu cần và lễ tân đều chuẩn bị rất tốt.
Thưa ông là ông đánh giá như thế nào về những đóng góp của Việt Nam trong tổ chức ASEAN Apol ạ?
Việt Nam đóng vai trò rất tích cực với các nước thành viên trong việc hỗ trợ an ninh trong khu vực.
Tất cả các nước thành viên bao gồm cả Việt Nam có chung một cái quan tâm về mặt tội phạm xuyên quốc gia.
Cho nên là Việt Nam tích cực và chủ động thành lập cái sự hợp tác.
Của song phương và đa phương để về mặt công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Cái sự thành công của cái sự hợp tác đó thể hiện rất rõ trong phòng chống đấu tranh với tội phạm lừa đảo qua mạng.
Ông đánh giá như thế nào về sự phối hợp của lực lượng cảnh sát Việt Nam trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm trong khu vực ASEAN ạ?
Sự phối hợp của cảnh sát Việt Nam với các.
Lực lượng các nước ASEAN thì chúng tôi thấy rằng Việt Nam rất tích cực và chủ động phối hợp thông qua các sự kiện.
Nhất là về cái sự hợp tác trong tổ chức hội nghị ASEAN Apol và trong trao đổi kinh nghiệm về tội phạm trong hội nghị cơ sở dữ liệu điện tử ASEAN Apol.
2.0 và cái hội nghị.
Kỹ thuật hình sự ASEAN Apol và hội nghị đào tạo lực lượng cảnh sát ASEAN Apol. Việt Nam rất là chủ động và phối hợp với các nước để làm thế nào cho khu vực này là không có tội phạm.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham dự cuộc trò chuyện hôm nay của chúng tôi.